thực tế đã từng xảy ra việc lây nhiễm chéo covid mười chín tại các điểm lấy mẫu

Của tình trạng này có thể do người dân không tuân thủ đúng các biện pháp 5K khi đi lấy mẫu, hoặc trong trường hợp nhân viên y tế không tuân thủ đúng quy trình lấy mẫu xét nghiệm, không sát khuẩn tay cũng có thể là yếu tố nguy cơ làm lây lan mầm bệnh trong quá trình lấy mẫu.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, trong quá trình lấy mẫu thì mỗi điểm lấy thường rất đông người.
Tại các điểm lấy mẫu đều đeo găng tay để bảo vệ người lấy mẫu.
Thế còn việc thay găng là không bắt buộc, nhưng sau mỗi lần lấy mẫu thì phải sát khuẩn, tránh lây nhiễm người này không lây cho người khác.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, không nhất thiết phải thay găng tay, đồ bảo hộ sau mỗi lần lấy một mẫu xét nghiệm, nhưng không dùng quá 6 lần và việc sát khuẩn liên tục là bắt buộc.
Tức là cứ mỗi lần lấy mẫu phải sát khuẩn bằng cồn hoặc dung dịch sát khuẩn theo quy định.
Mới đây, Trung tâm Hồi sức COVID-19 Trung ương cùng Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên tại Long An, trung tâm đã tiến hành can thiệp ECMO, hệ thống tim phổi nhân tạo cho người bệnh là sản phụ thai đôi, 28 tuổi đến từ xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng hai kíp hồi sức của trung tâm khẩn trương đã can thiệp thành công.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, người bệnh được chuyển tuyến lên trung tâm trong tình trạng bị suy hô hấp, nhiễm SARS-CoV-2, mức độ nguy kịch sau phẫu thuật lấy thai ngày thứ nhất.
Hình ảnh chụp X quang cho thấy tổn thương đông đặc phổi hai bên và được chuẩn đoán COVID-19 biến chứng ARDS, hội chứng suy hô hấp cấp tính.
Xảy ra khi phổi của người bệnh bị tổn thương nghiêm trọng do các cuộc tấn công của virus, gây tích tụ dịch trong túi khí, cản trở oxy vào máu và các phần còn lại của cơ thể, dẫn đến tình trạng suy hô hấp và thậm chí tử vong nếu bệnh nhân không được cứu chữa kịp thời.
Do đó, ngay sau khi nhập viện, người bệnh được hồi sức tích cực, sử dụng thuốc an thần liều cao, lọc máu liên tục, kết hợp lọc máu hấp phụ và được chăm sóc cấp 1.
Tuy nhiên sau 5 ngày điều trị, tình trạng suy hô hấp vẫn tiến triển rất nặng.
Để cứu chữa người bệnh, ngày 27 tháng 8, các bác sĩ tại trung tâm đã hội chẩn và quyết định can thiệp ECMO với hy vọng cứu sống bệnh nhân.
Sau hơn 2 ngày được can thiệp ECMO, người bệnh đang được theo dõi, đánh giá liên tục và sử dụng phối hợp các biện pháp hồi sức tích cực với kỹ thuật ECMO.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại